Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật.
An ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cảnh sát giao thông là lực lượng thường xuyên tiếp xúc với nhiều người, đặc biệt là các tài xế chạy xe liên tỉnh. Thực tế này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ lây nhiễm. Để phòng chống dịch bệnh COVID-19, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động triển khai nhiều biện pháp, vừa đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ, vừa phòng ngừa, ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan.
Trụ sở tiếp dân của phòng cảnh sát giao thông, mỗi ngày có hàng trăm người đến đây làm các thủ tục hành chính.
Đo thân nhiệt, đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn là những việc mà người dân bắt buộc phải thực hiện trước khi vào làm thủ tục.
Đây là biện pháp quan trọng giúp người dân cảm thấy yên tâm hơn khi đến các khu vực tập trung đông người.
Dạ thì tới đây thì cũng đông người nhưng mà em cũng không có thấy sợ hay là sao hết.
Bởi vì trước khi mà vào thì cũng đã rửa tay và em có bịt khẩu trang rồi, thì mình cũng không có phải lo lắng gì.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp nên số lượng phương tiện tham gia giao thông có giảm đáng kể so với trước.
Tuy nhiên, tại các chốt tuần tra kiểm soát giao thông trên toàn tỉnh, lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa.
Vẫn tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an.
Để đảm bảo an toàn, trước khi thực hiện nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ luôn yêu cầu tài xế phải đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn và kiểm tra thân nhiệt.
Những tài xế nào không có khẩu trang sẽ được cảnh sát giao thông phát miễn phí.
Anh em tài xế khi đi từ Bắc ra Nam, không biết chỗ nào có dịch hay không có dịch.
Hôm nay được công an của tỉnh Khánh Hòa đón lại kiểm tra thân nhiệt và phát khẩu trang cho anh em tài xế.
Coi biết mình bữa nay có bệnh hay là có sốt gì không.
Biết như vậy để phòng ngừa, đã uống thuốc rồi, rồi biết được cách ly rồi.
Trong công tác tuần tra kiểm soát thì tất cả cán bộ chiến sĩ thường xuyên tiếp xúc nhiều với lại cán bộ nhân dân.
Và đặc biệt là những tài xế lái xe đường dài thì chúng tôi cũng để bố trí cho cán bộ chiến sĩ.
Phải thường xuyên đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn và đo thân nhiệt tài xế khi tiếp xúc gần.
Để tránh nguy cơ lây nhiễm cao.
Để chủ động bảo vệ an toàn cho bản thân.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cũng thường xuyên đeo khẩu trang và các dụng cụ bảo hộ khi trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Việc này không chỉ giúp lực lượng cảnh sát giao thông hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mà còn thể hiện tinh thần trách nhiệm đối với cộng đồng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, nhằm phòng chống dịch COVID-19 thì nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ đã tiến hành các biện pháp mạnh mẽ.
Để kiểm soát dịch bệnh, trong đó có việc dừng xuất nhập cảnh, không cho quá cảnh.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng vừa khuyến cáo công dân Việt Nam trong thời điểm hiện nay tạm thời không di chuyển và không về Việt Nam.
Tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch của sở tại.
Trong trường hợp bắt buộc phải di chuyển, công dân cần phải thường xuyên kiểm tra cập nhật quy định của nước sở tại và các hãng hàng không.
Đảm bảo có đủ các giấy tờ cần thiết theo yêu cầu để thực hiện chuyến đi.
Và thời điểm này thì các tuyến biên giới cũng là những khu vực vô cùng nhạy cảm.
Nhằm kiểm soát tình hình dịch bệnh, nhất là ngăn chặn nguy cơ lây bệnh từ người Việt Nam trở về từ Lào.
Tỉnh Quảng Nam đã lập 15 chốt kiểm soát dịch bệnh khu vực biên giới giữa hai nước.
Ngoài cửa khẩu chính Nam Giang và cửa khẩu phụ Tây Giang, nhiều con đường tiểu ngạch, lối tắt, lối mòn khu vực biên giới Việt Lào cũng được cắm chốt kiểm soát. À, cái
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã lập 15 chốt ở huyện Tây Giang và Nam Giang dọc biên giới Việt Lào.
Tại những chốt này có tổng cộng 112 người, riêng cán bộ chiến sĩ biên phòng có 71 người, dân quân địa phương 45 người.
Tại mỗi chốt, lực lượng biên phòng dựng lán trại ngủ lại trong rừng để túc trực kiểm tra người qua lại và đo thân nhiệt, hướng dẫn vào khu cách ly tập trung.
Việc kiểm soát được thực hiện chặt chẽ, nếu phát hiện người xuất nhập cảnh tự do trái phép sẽ phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện nghiêm việc cách ly 14 ngày tại các cơ sở cách ly của tỉnh và của huyện.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp khó lường.
Chống dịch đang bước vào một giai đoạn mới quyết liệt hơn.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước đã chính thức áp dụng các biện pháp hạn chế tụ tập đông người theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạm thời dừng hoạt động cho đến hết ngày 15 tháng 4, trừ các cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, một số cơ sở kinh doanh vẫn cố tình phớt lờ chỉ đạo của Thủ tướng.
Chỉ thị của Thủ tướng bắt đầu có hiệu lực từ 0 giờ ngày 28 tháng 3.
Thế nhưng, ngay sau khi chỉ thị được áp dụng thì vẫn còn hàng quán lén lút hoạt động.
1 giờ sáng ngày 28 tháng 3. Quán hải sản 137 Trích Sài, phường Bưởi, quận Tây Hồ.
Cửa quán dù đã được đóng nhưng vẫn có hai nhân viên ngồi phía ngoài.
Và khi khách hàng có nhu cầu ngồi ăn thì đây là cách mà nhân viên hướng dẫn.
Việc đóng cửa chỉ là để che mắt cơ quan chức năng.
Thực tế, nếu khách có nhu cầu, cửa hàng vẫn sẵn sàng phục vụ.
Trước đó, quán ăn này vẫn hoạt động quá giờ cho phép, kể cả khi dịch Covid-19 đang có diễn biến phức tạp.
Ngày 25 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu tất cả các quán cà phê, quán bar, nhà hàng, phòng tập gym.
Phải dừng hoạt động toàn bộ đến ngày 5 tháng
Thế nhưng, một số quán cà phê vẫn hoạt động bình thường.
Quán cà phê tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy này là một ví dụ.
Khi được hỏi quán có đóng cửa hay không thì nhân viên cho biết.
Và đây là hình ảnh mà phóng viên ghi nhận được trong ngày hôm nay.
Đúng như lời nhân viên nói, quán vẫn hoạt động.
Và khách được cho ngồi vào trong nhà.
Không chỉ quán cà phê, quán ăn, nhà hàng mà ngay cả những điểm cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke.
Dù đã có chỉ đạo của Thủ tướng từ trước đó, khi dịch Covid-19 đang có diễn biến phức tạp, vẫn lén lút hoạt động chui.
Quán karaoke 175 Trần Đăng Ninh, Dịch Vọng, Cầu Giấy.
Mặt trước đã đóng cửa theo yêu cầu.
Thế nhưng, đó cũng chỉ là một cách thức để qua mặt cơ quan chức năng.
Mọi hoạt động được diễn ra phía sau của quán hát này.
Rạng sáng ngày 24 tháng 3, cánh cửa cổng được mở ra khi có khách đến quán.
Phía trong, nhân viên nhiệt tình đón chào và dẫn khách lên phòng.

Thì nó không quá quan trọng khi mà thực tế đã thấy rằng cơ sở karaoke này hoạt động quá giờ quy định.
Và không thực hiện theo chỉ đạo của thành phố trong đợt phòng chống dịch COVID-19 được đẩy mạnh.
Đến thời điểm này đã có ít nhất 4 nhân viên y tế mắc COVID-19.
Hiện tượng lây nhiễm chéo trong bệnh viện đã xuất hiện.
Cho thấy cuộc chiến chống dịch đang bước vào giai đoạn phức tạp hơn rất nhiều.
Bởi y bác sĩ chính là tấm lá chắn cho toàn bộ hệ thống phòng dịch quốc gia.
Chính vì vậy, việc tăng cường sức mạnh, bảo vệ những chiến sĩ trên tuyến đầu.
Lúc này là nhiệm vụ vô cùng cấp bách.
Ngày 20 tháng 3, Bộ Y tế xác nhận hai điều dưỡng ở Trung tâm nhiệt đới.
Bệnh viện Bạch Mai mắc COVID-19 là bệnh nhân số 86 và 87.
Đây là những nhân viên y tế đầu tiên tại Việt Nam nhiễm COVID-19.
Ngày 22 tháng 3, Bộ Y tế công bố một bác sĩ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở 2 ở Đông Anh, Hà Nội, là bệnh nhân số 116.
Ngày 25 tháng 3, một bác sĩ nữa tại khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở 2 được phát hiện phơi nhiễm COVID-19 trong khi thao tác thiết lập máy thở.
Cho bệnh nhân và trở thành bệnh nhân thứ 100.
Khi các ca nhiễm COVID-19 vẫn liên tục tăng lên mỗi ngày, đồng nghĩa với việc các bệnh.
Sẽ phải vừa đảm bảo công tác khám chữa bệnh nhưng phải vừa tiếp nhận trường hợp cách ly.
Do tiếp xúc gần và trường hợp dương tính với covid mười chín.
Trong suốt hơn 2 tháng qua, cả hệ thống y tế đã phải chạy căng sức trong mùa dịch.
Chịu rất nhiều hy sinh vất vả hơn tất cả mọi lực lượng khác.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội là một trong số các bệnh viện được giao tiếp nhận khám.
Sàng lọc và cách ly những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Tại khu vực điều trị cách ly, các nhân viên y tế được trang bị bảo hộ phòng tránh.
Nhiễm, tất cả nhằm mục tiêu an toàn, không lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Chúng tôi hoàn toàn làm theo cái chỉ đạo của Bộ Y tế cũng như Sở Y tế.
Tất cả những bệnh nhân được tiếp xúc với F0, người có bệnh.
Thì chúng tôi cho vào phòng cách ly đặc biệt và được gọi là khu T1.
Sau khi có kết quả âm tính thì chúng tôi sẽ chuyển sang khu cách ly theo dõi riêng là khu T3.
Để dành cho những bệnh nhân F1 mà âm tính và theo dõi đủ 14 ngày.
Nếu bệnh nhân không có triệu chứng.
Thì chúng tôi sẽ chuyển về địa phương theo dõi.
Bệnh nhân có triệu chứng, chúng tôi tiếp tục lấy mẫu lần thứ hai để làm xét nghiệm cho bệnh nhân.
Không chỉ riêng Bệnh viện Thanh Nhàn mà hầu hết y bác sĩ của bệnh viện tuyến đầu.
Cũng trong guồng quay của công tác phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi cũng suốt từ đợt 2 đến nay, đợt 1, sau khi đợt 1 xong thì đợt 2 này.
Khoảng hơn 2 tuần vừa qua, tất cả anh em đều nằm tập trung ở lại bệnh viện.
Chăm sóc người bệnh, số lượng bệnh nhân đông, mật.
Tương đối là nhiều, diễn biến thì thường xuyên cán bộ tiếp xúc với các trường hợp mà Covid, nên là do vậy là.
Trong thời gian vừa qua thì cũng có một bác sĩ thường xuyên tiếp xúc ngay từ đợt 1.
Và thường xuyên nằm ở trong cái khu cách ly, nằm ở khu áp lực âm.
Rồi khu mà đông bệnh nhân covid dương tính.
và vậy đấy cũng là một điều rất là đáng buồn
Rất là đáng buồn. Còn đây là hình ảnh cán bộ y tế của Trung tâm Y tế huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Khu cách ly tập trung trường Đại học FPT.
Họ đang phải gồng mình chiến đấu không quản ngày đêm.
chống chọi với dịch bệnh, đảm bảo an toàn sức khỏe nhân dân.
Có bác sĩ cả tháng rồi chưa được về nhà.
Có những người mẹ có con nhỏ nhưng đành chia xa với lời hẹn.
Hết dịch mới được đoàn tụ.
Rõ ràng môi trường bệnh viện khó tránh khỏi nguy cơ lây nhiễm.
Nhất là đối với những cán bộ y tế ở tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, lường trước được điều này.
Ngành y tế đã cảnh giác cao độ.
Và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng nếu tình huống xấu nhất xảy ra.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nơi từ đầu mùa dịch đến nay trực tiếp điều trị cho bệnh nhân mắc covid 19.
Lúc này, cán bộ y tế phải được trang bị bảo hộ tốt nhất.
Thì mới có thể đảm bảo tốt cho sự an toàn của người bệnh.
Đã có trường hợp lây nhiễm chéo rồi.
Thì cái này thì cũng là không ai mong muốn.
Nhưng mà ngay từ cái việc mà hướng dẫn xây dựng khu cách ly.
Rồi kiểm tra cái việc đó như thế nào là có hết.
Thế rồi thì hướng dẫn sử dụng phương hộ phòng hộ cá nhân.
Phương tiện, mặc áo như thế nào, sử dụng như thế nào.
Ơi nào dùng cái gì là đã có.
Thế và đề nghị kiểm tra các khoa xem có thực hiện đúng không.
Ngay sau khi ghi nhận.
Các ca bệnh là bác sĩ.
Bộ Y tế đã có những hành động cụ thể.
Nhằm tăng cường kiểm soát việc lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Đồng thời yêu cầu bệnh viện cần nghiên cứu phương án cụ thể.
Giao nhân viên kiểm soát nhiễm khuẩn trực tiếp xuống khoa phòng theo dõi.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống nhiễm khuẩn.
Đặc biệt khi thực hiện các thủ thuật can thiệp trên người bệnh nhân.
Tôi đề nghị là chúng ta cũng phải có xây dựng một kế hoạch.
Là trong những trường hợp nó kéo dài hơn nữa.
Thì chúng ta cũng sẽ phải có cái luân chuyển cán bộ anh ạ.
Thì trong cái luân chuyển đó thì tổ chức như thế nào?
Thứ nhất là hình thức tự nguyện.
Thứ hai là được tổ chức tập huấn đào tạo cho kỹ.
Và thứ ba là cái luân chuyển đó là phải đảm bảo.
Luân chuyển là không phải toàn bộ mà là một nhóm người.
Thì tôi đề nghị cái này các anh nghiên cứu.
Và nếu cần thì chúng ta sẽ xây dựng kế hoạch và để triển khai.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đây là thời điểm vàng để ngăn chặn sự lây lan.
Trong cộng đồng.
Và điều quan trọng là mỗi người dân cần ý thức được.
Trách nhiệm công dân của mình.
Không ra đường khi không thực sự cần thiết.
Không lây lan dịch trong cộng đồng.
Không có bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Có như vậy đội ngũ bác sĩ mới bớt được áp lực công việc.
Từ đó góp phần ngăn chặn lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Vụ nổ súng tại quán cà phê trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương sáng nay.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đang phối hợp với công an thành phố Thủ Dầu Một.
Khẩn trương làm rõ vụ nổ súng.
Tại một quán cà phê thuộc phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay.
Anh Hoàng Ngọc Sơn Lâm trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Cùng với nhóm bạn uống cà phê.
Thì bị một nhóm nam thanh niên.
Bất ngờ sử dụng súng có đầu đạn cao su.
Bắn vào người anh Lâm.
Sau đó đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Rất may nạn nhân chỉ bị thương tích nhẹ ở vùng đầu.
Qua khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng công an thu giữ 5 vỏ đạn.
Đầu đạn cao su.
Cơ quan điều tra bước đầu xác định.
Nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu.
Xảy ra tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ba bị can là cán bộ.
Cục Kiểm định Hải quan, Tổng cục Hải quan.
Và một bị can là cán bộ.
Của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can là cán bộ.
Cục Kiểm định Hải quan, Tổng cục Hải quan.
Gồm Hoàng Duy Huân, cán bộ trung tâm phân tích.
Phùng Như Tùng, trưởng trung tâm phân tích.
Lê Khánh Hương, cán bộ.
Chi cục Kiểm định Hải quan 1.
Bị can còn lại là Lê Thị Thanh Hương.
Phó Giám đốc Trung tâm Công nghệ Địa chất Khoáng sản.
Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ngày 27 tháng 3, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện các quyết định và lệnh nêu trên.
Đối với 4 bị can và đang tiến hành.
Điều tra làm rõ sai phạm của các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét.
Lệnh bắt tạm giam đối với ba lãnh đạo.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và Thương mại Thiên Phú có trụ sở.
Ở thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Gồm Bùi Thế Sơn, chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty.
Trần Văn Tấn và Đặng Bình Anh Trọng.
nguyên phó giám đốc công ty.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào năm 2002.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương chấp thuận.
Cho công ty Thiên Phú thực hiện dự án.
Khu dân cư Hòa Lân, gọi tắt là dự án Hòa Lân.
Ở phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó công ty Thiên Phú thế chấp đất dự án.
Với diện tích hơn 400.000 m hai.
Để vay Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh Chợ Lớn nhưng không có khả năng trả nợ.
Công ty Thiên Phú đã ký biên bản.
Giao tài sản thế chấp để Agribank Chợ Lớn.
Xử lý thu hồi nợ.
Đến tháng 5 năm ngoái, dự án khu dân cư Hòa Lân.
Được Agribank chi nhánh Chợ Lớn và công ty đấu giá Nam Sài Gòn tiến hành bán đấu giá quyền sử dụng đất. Công ty cổ phần đầu tư và phát triển Kim.
Tp hcm, gọi tắt là công ty Kim Oanh.
Đã trúng đấu giá với tổng số tiền.
Tỷ 1.353 tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện tái định cư.
Công ty Kim Oanh căn cứ theo hồ sơ.
Chứng từ mà công ty Thiên Phú cung cấp.
Đã chi trả cho 14 hộ dân.
Theo giá trị quyền sử dụng đất tái định cư.
Gần 30 tỷ đồng. Tuy nhiên, qua xác minh cho thấy.
Danh sách 14 hộ dân này đều là khống.
Quá trình điều tra, công an xác định.
Bùi Thế Sơn đã chỉ đạo Trần Văn Tấn.
Và Đặng Bình Anh Trọng lập khống.
Danh sách để chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng.
Từ công ty Kim Oanh.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.
Thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.